hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dịch nôn tiêu chảy chưa rõ nguyên nhân. Xin kính chào quý vị các bạn quay trở lại với bản tin phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh cũng như những tin tức nóng nhất trong 24 giờ qua.
Ngay sau đây mời quý vị đến với những nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Liên quan đến kế hoạch cấp hộ chiếu vaccine, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tính đến ngày 10 tháng 5.
Các cơ sở y tế địa phương đã chuyển dữ liệu cần xác minh cho công an trong hoạt động làm sạch dữ liệu tiêm chủng.
Hiện toàn thành phố đã có 886.400.
Dữ liệu được ký duyệt chứng nhận tiêm chủng COVID-19 thông qua chữ ký số, cao gấp 2,5 lần so với tuần trước.
Trung bình mỗi ngày có 175.276 dữ liệu được ký số chứng thực.
Theo Sở Y tế, để đẩy nhanh tiến độ ký số chứng nhận tiêm vaccine và hỗ trợ đơn vị kịp thời khắc phục các lỗi kỹ thuật trong quá trình ký số.
Đơn vị đã thành lập tổ kỹ thuật gồm các thành viên là các chuyên gia công nghệ thông tin của Sở Y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật HCDC, Tổng công ty Viễn thông Viettel.
Để hỗ trợ trực tiếp cho các đơn vị.
Ngay tại sở. Các đơn vị này sẽ tập trung tại phòng họp Sở Y tế và sẽ bố trí phương tiện và nhân sự hỗ trợ kỹ thuật vào tất cả các ngày trong tuần.
Song song đó, Sở Y tế cũng chỉ đạo trung tâm y tế, trạm y tế trên địa bàn tổ chức nhập liệu ngay lên hệ thống đối với dữ liệu đã được công an xác minh, không được để tồn đọng.
SCDC hàng ngày sẽ phản hồi kết quả ký số và làm sạch dữ liệu cho các đơn vị, giao chỉ tiêu ký số mỗi ngày để địa phương theo dõi tiến độ và có chấn chỉnh đôn đốc tổ chức thực hiện.
Sở Y tế nhấn mạnh việc thực hiện chữ ký số chứng nhận tiêm chủng COVID-19 và làm sạch dữ liệu tiêm chủng không chỉ đảm bảo quyền của người dân được cấp giấy chứng nhận đã tiêm vaccine và cấp hộ chiếu vaccine.
Mà còn có ý nghĩa quan trọng trong công cuộc ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số ngành y tế, từ đó giúp người dân dễ dàng tiếp cận các dịch vụ y tế.
Trước đó, Sở Y tế đã có văn bản chỉ đạo tất cả các trung tâm y tế và trạm y tế trên địa bàn tp hcm khẩn trương triển khai chiến dịch làm sạch dữ liệu tiêm chủng và triển khai chữ ký số xác nhận tiêm chủng.
Theo đó, tất cả các đơn vị này phải triển khai đồng loạt chữ ký số để xác nhận tiêm chủng cho người dân trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19.
Ngoài ra, các dữ liệu tiêm chủng đã có cũng cần được giả soát, làm sạch để cung cấp dữ liệu cấp hộ chiếu vaccine cho người dân theo quy định.
Hộ chiếu vaccine được sử dụng để chứng minh lịch sử tiêm chủng, khỏi bệnh của cá nhân.
Và việc triển khai hộ chiếu vaccine cũng giúp người dân thích ứng nhanh hơn với trạng thái bình thường mới hậu COVID-19.
Trong khi số ca mắc tại Việt Nam đang có chiều hướng được kiểm soát, thì số ca mắc COVID-19 đang gia tăng tại hàng chục quốc gia.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo số ca COVID-19 gia tăng khiến cho tình hình biến động trên thế giới, đặc biệt đe dọa nhiều nhất đến những nước có tỷ lệ tiêm chủng vaccine thấp.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Biến thể phụ BA.2 của Omicron đang phổ biến trên thế giới và số ca mắc COVID-19 đang gia tăng tại hơn 50 quốc gia trên thế giới.
Trong số đó, các biến thể phụ BA.4 và BA.5 của Omicron cũng đẩy số ca mắc tại Nam Phi tăng cao.
Đến nay, tỷ lệ nhập viện và tử vong do COVID-19 trên thế giới thấp hơn so với giai đoạn trước.
Nhờ khả năng miễn dịch của dân số khá cao sau khi được tiêm vaccine hoặc đã nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, điều này không được đảm bảo ở những nơi có tỷ lệ tiêm vaccine thấp, WHO lưu ý.
Theo ông Tedros, các nhà khoa học Nam Phi đang kêu gọi người dân đi tiêm vaccine để giảm tác động của làn sóng dịch bệnh tiếp theo.
Ngoài giảm tỷ lệ tử vong và bảo vệ hệ thống y tế, việc tiêm vaccine còn có khả năng giảm hội chứng kéo dài của COVID mười chín.
Trong một diễn biến liên quan, hiện số ca tử vong do COVID-19 trên toàn cầu được WHO chính thức ghi nhận hơn 6,2 triệu ca.
Song con số thực tế được cho là cao hơn.
Hiện số ca nhiễm mới và số bệnh nhân không qua khỏi ghi nhận hàng ngày toàn thế giới liên tục giảm.
Tuy nhiên, ông Tedros cho rằng điều này không nói lên tất cả khi số ca lây nhiễm mới đang có chiều hướng gia tăng tại châu Mỹ và châu Phi.
Do sự lây lan của các biến thể phụ của Omicron.
Đáng chú ý, các nước ở thời điểm hiện tại không còn chú trọng và thậm chí không tiến hành xét nghiệm.
Thực tế này khiến giới khoa học rơi vào tình trạng mù thông tin đối với những biến đổi của SARS-CoV-2.
Ông Tedros bày tỏ quan ngại, chúng ta không thể biết điều gì sẽ xảy đến tiếp theo.
Là một quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao, có thể thấy kế hoạch tiêm phủ vaccine cho người dân tại Việt Nam đã phát huy tác dụng trong thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, với những diễn biến phức tạp đã ghi nhận qua nhiều đợt dịch, việc đề phòng và nâng cao các biện pháp chống dịch vẫn cần được quan tâm.
Trong khi đó, Bộ trưởng Y tế Argentina Carla Vizzotti cảnh báo nguy cơ nước này phải đối mặt với một làn sóng COVID-19 mới.
Sau khi ghi nhận số ca nhiễm tăng từ khoảng 11.000 đến 17.000 ca trong những tuần gần đây.
Bộ trưởng Y tế Argentina khẳng định COVID-19 có thể trở thành.
Một loại virus gây bệnh theo mùa với số ca nhiễm tăng cao vào mùa thu đông và sẽ rất nguy hiểm với người chưa tiêm vaccine.
Mặc dù vậy, theo bà Vizzutti, đa phần các ca bệnh đều ở thể nhẹ do đã được tiêm vaccine ngừa COVID-19 hoặc đã từng mắc bệnh trước đó.
Chính vì vậy, những làn sóng nguy hiểm như trước đây chắc chắn sẽ không lặp lại.
Bộ trưởng Vizzotti khẳng định COVID-19 có thể trở thành một loại virus gây bệnh theo mùa.
Với số ca nhiễm có thể tăng cao vào mùa thu và mùa đông, đặc biệt có thể xuất hiện những trường hợp phải nhập viện.
và tử vong trong nhóm những người có nguy cơ cao chưa được tiêm vaccine.
Với hơn 40,7 triệu dân, Argentina đã triển khai tiêm gần 100 triệu liều trong chương trình tiêm vaccine ngừa COVID-19 quốc gia.
Trong đó đã có 37,3 triệu người hoàn tất phác đồ vaccine cơ bản hai mũi, 18,8 triệu người đã tiêm mũi tăng cường và hơn 3 triệu người đã tiêm mũi thứ tư.
Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát hồi đầu năm 2020, Argentina đã ghi nhận hơn 9,1 triệu ca mắc bệnh.
Trong đó có 128.729 trường hợp tử vong.
Có thể thấy là đại dịch vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt sau hàng loạt những lời cảnh báo từ WHO và Argentina.
Đáng chú ý hơn, Triều Tiên thông báo phát hiện trường hợp mắc COVID-19 đầu tiên sau hơn 2 năm phong tỏa biên giới để phòng chống dịch xâm nhập.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA hôm nay thông báo ca COVID-19 đầu tiên ở nước này được ghi nhận ở thủ đô Bình Nhưỡng.
và gọi đây là tình huống khẩn cấp quốc gia nghiêm trọng.
Thêm rằng các dấu hiệu cho thấy trường hợp này nhiễm biến chủng Omicron BA.2 nhưng không cho biết chi tiết.
Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un chủ trì cuộc họp Bộ Chính trị Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
Tuyên bố khởi động hệ thống kiểm soát phong tỏa với mức độ khẩn cấp tối đa và khẳng định nước này sẽ vượt qua COVID-19.
Ông Kim Jong Un yêu cầu siết chặt kiểm soát biên giới và kêu gọi người dân chung tay ngăn chặn đà lây nhiễm virus bằng cách phong tỏa khu vực của mình.
KCNA dẫn lời ông Kim nói trong cuộc họp, mục tiêu là dập tắt nguồn dịch trong thời gian ngắn nhất.
Bộ Chính trị Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên cũng yêu cầu các bộ ban ngành nghiêm túc thực thi hướng dẫn từ Bộ Chỉ huy ứng phó khẩn cấp quốc gia.
Trong đó có phân chia hoạt động của các đơn vị sản xuất và kinh doanh để ngăn nguy cơ lây nhiễm.
Triều Tiên gọi chiến dịch chống COVID-19 là vấn đề sinh tử quốc gia, đóng biên và hạn chế nghiêm ngặt các giao thương từ tháng 1 năm 2020.
Để tự bảo vệ mình trước đại dịch, bất chấp sức ép lên nền kinh tế vốn kiệt quệ vì các lệnh trừng phạt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cuối năm ngoái thông báo vận chuyển vật tư y tế thiết yếu phòng chống COVID-19.
Nhằm mục đích dự trữ chiến lược cho Triều Tiên qua cảng Đại Liên ở Trung Quốc.
Đối với một nước giữ vững tấm lá chắn chống dịch suốt 2 năm qua, việc ghi nhận ca mắc đầu tiên với biến chủng Omicron.
Tại Triều Tiên cho thấy mức độ lây lan đáng lo ngại của biến chủng này.
Chuyển sang những tin tức cập nhật mới nhất về dịch nôn tiêu chảy chưa rõ nguyên nhân xuất hiện thời gian gần đây.
Trước tình trạng có nhiều trẻ nhập viện do sốt, nôn, đau bụng, tiêu chảy gây lo lắng trong các bậc phụ huynh.
Ý kiến của các bác sĩ chuyên gia khoa nhi ngay sau đây sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn những thông tin đang gây hoang mang dư luận.
Trong những ngày gần đây, trên một số diễn đàn chăm sóc con cái và trang cá nhân.
Nhiều phụ huynh lo lắng khi con em mình có hiện tượng nôn, có thể kèm sốt và tiêu chảy.
Trên một trang cá nhân đưa nội dung mang tính cảnh báo có tới hơn 2.800 lượt chia sẻ.
Trong đó đa số bình luận bày tỏ lo lắng đang có dịch trẻ nôn rất nhiều, kèm có thể tiêu chảy hoặc không.
Đa phần siêu âm bụng phản ánh tình trạng rối loạn tiêu hóa, trẻ thường nôn trong khoảng 8 đến 12 giờ, sau giảm và hết.
Tác nhân vẫn là ẩn số.
Siêu âm bụng và bù nước.
Không ít người chỉ đọc lướt nội dung và chỉ tập trung vào nội dung.
Tác nhân vẫn là ẩn số.
Nhiều bình luận trong số khoảng 4.000 bình luận tỏ ra lo lắng, kể chuyện hàng xóm nhà em có con bị hoặc nhiều nơi bị quá.
Hoặc tác người nhà, người quen vào để cảnh báo.
Liên quan đến thông tin này, bác sĩ chuyên khoa nhi Đỗ Xuân Hưng ở Hưng Yên cho biết.
Hiện nay có rất nhiều bà mẹ, nhất là các bà mẹ trẻ chia sẻ về dịch nôn, nhưng thực tế không ghi nhận dịch nôn nào cả.
Theo thạc sĩ bác sĩ Đỗ Xuân Hưng, những trẻ nôn nhiều được chẩn đoán là viêm dạ dày ruột cấp thì cha mẹ không nên căng thẳng quá mức.
Khi mẹ cho con đi khám được chẩn đoán có gọi là viêm dạ dày ruột cấp, cúm dạ dày, rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy cấp virus.
Phải hiểu bản chất đó là một chứng viêm ruột do virus, ví dụ như rota hay là adeno.
Đặc trưng của bệnh viêm ruột do virus là nôn ói trước, tiêu lỏng sau.
Một số trẻ không tiêu chảy, bệnh chỉ điều trị 5 đến 7 ngày, đồng thời cho trẻ bù nước Orezone, thêm men vi sinh và kẽm.
Lưu ý bé đột ngột nôn ói nhiều thì nguy hiểm nhất là bệnh lồng ruột, nhưng nếu qua siêu âm chẩn đoán không thấy dấu hiệu thì có thể yên tâm.
Chính sự lan truyền tin đồn rộng rãi trên mạng xã hội đã gây tâm lý hoang mang bất ổn với cả những bậc cha mẹ.
Mà con vẫn khỏe. Do đó, các bậc phụ huynh cần bình tĩnh và tỉnh táo trước những nguồn tin không xác thực trên mạng xã hội.
Theo dõi sức khỏe con mình và có những phương án khám chữa bệnh phù hợp cho trẻ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào mùa mưa, thời tiết nóng ẩm khiến trẻ dễ đổ bệnh, các ca bệnh sốt xuất huyết và tay chân miệng gia tăng.
Trước thực trạng này, có nhiều ý kiến lo ngại rằng Thành phố Hồ Chí Minh đang đứng trước nguy cơ dịch chồng dịch.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm SCDC, trong 4 tháng đầu năm 2022, Tp hcm ghi nhận 936 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
Với 95% các trẻ mắc bệnh ở độ tuổi từ 1 đến 5. Riêng chỉ trong tuần 18, từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5 năm 2022, thành phố ghi nhận 420 ca bệnh tay chân miệng.
Tăng gần gấp 4 lần so với trung bình 4 tuần trước đó. Số ca bệnh tay chân miệng có sự gia tăng đáng báo động ở hầu hết các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Đặc biệt là ở các quận 12, Bình Tân, Gò Vấp.
Tân Bình, Hóc Môn, khu vực 3, thành phố Thủ Đức.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Dư Tấn Quy, trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 cho biết, trong tuần qua, số ca bệnh chân tay miệng nhập viện tăng.
Cùng với việc gia tăng ca nặng, tỷ lệ bệnh nặng mức độ 2B trở lên chiếm 5 6%.
Khi trẻ bị tay chân miệng nhập viện trễ thì có thể dẫn đến các biến chứng như viêm não tối cấp, viêm cơ tim tối cấp.
Có nghĩa là diễn biến cực kỳ nhanh và có thể tử vong trong vòng 24 tiếng đồng hồ. Những trường hợp đó đều rất khó qua khỏi.
Theo bác sĩ Dư Tấn Quy, nhiều trẻ mắc tay chân miệng ở mức độ nhẹ như độ 1, không sốt, chỉ nổi bóng nước ở lòng bàn tay và lòng bàn chân.
Trẻ vẫn vui chơi và ăn uống bình thường thì có thể điều trị tại nhà.
Bên cạnh việc gia tăng bệnh tay chân miệng, thời gian gần đây, Sở Y tế tp hcm cũng như các bệnh viện trên địa bàn thành phố liên tục đưa ra cảnh báo.
Bệnh sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng thành dịch khi số ca bệnh tăng so với cùng kỳ năm 2021.
Số ca mắc sốt xuất huyết nặng tại tp hcm đã tăng 345% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại Bệnh viện Nhi đồng 1, trong 3 tháng đầu năm 2022, số ca sốt xuất huyết đến khám và nhập viện tăng từ 1,5 đến 2 lần so với cùng kỳ năm 2021.
Trong 2 tuần đầu tháng 4, số ca nhập viện cũng tăng cao, nhất là các trường hợp sốt xuất huyết dengue nặng, sốc sốt xuất huyết dengue.
Chỉ trong nửa tháng 4 năm 2022, khoa hồi sức tích cực chống độc đã tiếp nhận 10 ca nặng và sốc nặng, tổn thương các cơ quan, thậm chí có ca ngưng thở, ngưng tim trước khi nhập viện.
Từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã cứu sống nhiều trẻ mắc sốt xuất huyết nặng.
Tuy nhiên, có 3 trẻ tử vong do phát hiện muộn rồi nhập viện trễ, trong đó có 2 ca ở tỉnh chuyển đến, 1 ca ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp hcm cho hay.
Hiện có 3 loại bệnh cùng lưu hành và dễ nhầm lẫn với nhau là sốt xuất huyết, tay chân miệng và covid mười.
Trong đó có trường hợp xảy ra đồng nhiễm ở trẻ, vừa mắc tay chân miệng vừa mắc covid mười chín, vừa mắc sốt xuất huyết vừa covid mười chín, vừa tay chân miệng vừa sốt xuất huyết.
Bác sĩ Tiến cho hay, riêng với bệnh sốt xuất huyết, bệnh viện luôn lưu ý các bác sĩ dặn dò kỹ phụ huynh.
Cần đưa bệnh nhi đến khám kịp thời, không để tình trạng nặng dẫn đến sốc sâu khó cứu chữa.
Và ngày thứ tư và thứ năm của bệnh là ngày cao điểm dễ vào sốc, thì mình phải dặn bệnh nhân là những dấu hiệu cảnh báo nặng như bé bứt rứt, lăn lộn, chảy máu cam, máu răng, tay chân lạnh, nằm một chỗ không chơi, ói ra máu, đi cầu phân đen thì phải nhanh chóng vào bệnh viện.
Đặc biệt kể cả trong đêm giữa khuya cháu trở nặng cũng phải đi tới bệnh viện ngay.
Tiếp tục bản tin là một số tin tức về giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn để lại hiện trường kinh hoàng đã xảy ra tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghe tiếng động lớn, người dân ra kiểm tra thì phát hiện hai nam thanh niên nằm bất động bên cạnh xe máy bể nát.
Trong đó một người tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương được đưa đi cấp cứu.
Sáng 12 tháng 5, lực lượng chức năng công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ một thanh niên tử vong.
Một thanh niên khác bị thương nặng sau tiếng động lớn lúc 3 giờ sáng trên đường Linh Trung, phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ cùng ngày, nhiều người dân sống tại khu vực đường Linh Trung bị giật mình thức giấc.
Bởi một tiếng động lớn. Đến kiểm tra, người dân phát hiện hai thanh niên nằm bất động dưới góc trụ điện, bên cạnh là xe máy BS 83C1 62761 bị bể nát.
Vụ tai nạn là một thanh niên tử vong tại chỗ, người còn lại được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng bị thương rất nặng.
Tại hiện trường, xe máy và nón bảo hiểm bể nát, biến dạng hoàn toàn, mảnh vụn văng tung tóe.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng công an tp Thủ Đức nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tiết giao thông.
Khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đến hơn 6 giờ cùng ngày, hiện trường vụ việc hai nam thanh niên thương vong đã cơ bản được xử lý xong.
Cùng với đó, tại tỉnh Nghệ An đã xảy ra va chạm giữa xe tải và xe huu.
Sau cú va chạm, phần đầu xe tải nát bét, tài xế bị thương mắc kẹt trong cabin được giải cứu đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h chiều 11 tháng 5, ô tô tải thùng biển kiểm soát 34H006XX chưa rõ danh tính tài xế.
Di chuyển trên quốc lộ 1 theo hướng Nam Bắc.
Khi xe đến địa phận xóm 1 xã Diễn Trung, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, bất ngờ đâm vào phía sau xe Hover.
biển kiểm soát 37H 008XX chạy cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh khiến phần đầu xe tải thùng biến dạng hoàn toàn, vô lăng cũng văng ra khỏi xe, bật lại phía sau khoảng 10 mét.
Tài xế bị thương kẹt cứng trong cabin được người dân cùng lực lượng chức năng đưa đi cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Cuối bản tin, hãy cùng chúng tôi cập nhật những thông tin về dự báo thời tiết, đặc biệt là trong thời điểm diễn ra lễ khai mạc SEA Games 31.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lễ khai mạc SEA Games 31 diễn ra lúc 20 giờ ngày 12 tháng 5 trên sân vận động Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội.
Dự báo thời tiết sẽ có mưa rào và rông.
Dự báo thời tiết khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình trong sáng ngày 12 tháng 5 có xác suất mưa từ 40 đến 60% trong khoảng khung giờ 12 đến 18.
Xác suất mưa 50 70% trong khoảng 18 đến 23 giờ.
Xác suất mưa giảm xuống còn 30 40%.
Ngoài khả năng xảy ra mưa rào, khu vực sân Mỹ Đình trong ngày khai mạc SEA Games 31 có gió đông nam, tốc độ 2 đến 3 m trên giây.
Dự báo nhiệt độ ở đây trong khung giờ 6 đến 12 giờ 25 đến 30 độ C, khung giờ 12 đến 18 giờ 28 đến 31 độ C.
Đặc biệt trong khung giờ có lễ khai mạc SEA Games 31 từ 18 đến 23 độ C, nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 28.
Độ. Trời mát mẻ.
Những ngày qua, thời tiết Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Đã gây ra mưa rào và rông trên diện rộng.
Thời tiết mưa lớn ảnh hưởng nhiều đến các môn thi đấu của SEA Games 31.
Cụ thể tại thành phố Việt Trì, Phú Thọ, nhiều trận đấu bóng đá.
Trong đó có đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam diễn ra trong điều kiện thời tiết mưa lớn.
Còn tại Quảng Ninh, nơi diễn ra các trận đấu bóng đá nữ SEA Games 31.
Trong đó có đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam, điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Trước đó ngày 10 tháng 5, trận đấu giữa tuyển nữ Myanmar và tuyển nữ Lào.
Ở bảng B môn bóng đá nữ SEA Games 31 dự kiến diễn ra lúc 16 giờ.
Nhưng sau đó trời mưa khiến AFC quyết định rời trận đấu sang 21 giờ 30 phút cùng ngày.
Đây cũng là trận đấu đầu tiên ở SEA Games bị hoãn vì lý do thời tiết xấu.
Không đảm bảo điều kiện thi đấu.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch virus gây ra viêm gan bí ẩn đang gây hoang mang.
Cho nhiều phụ huynh tại Việt Nam với những thông tin thiếu căn cứ.
Các bậc cha mẹ nên bình tĩnh.
Nếu thấy trẻ có các biểu hiện như là sốt, nôn hay tiêu chảy.
Nên đưa trẻ đến cơ sở y tế để các bác sĩ chuyên khoa khám và hướng dẫn chăm sóc điều trị đúng cách.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.